Đã phối hợp với đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an và công an các địa phương liên quan.
Triệt phá thành công đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Nội dung thư khen nêu rõ.
Lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo, ngày 23 tháng 8 năm 2022, Công an tỉnh Tây Ninh chủ trì.
Phối hợp với Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ, Công an tỉnh Vĩnh Long, Công an tỉnh Bình Dương và Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đấu tranh chuyên án, triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Bắt giữ 7 đối tượng, thu giữ 50 kg ma túy, một xe ô tô, hai xe mô tô cùng nhiều vật chứng khác.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, thể hiện quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao của Công an tỉnh Tây Ninh.
Trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về thực hiện phương án số 02 ngày 9 tháng 8 năm 2021 của Bộ.
Về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên các tuyến trọng điểm, phản ánh công tác hiệp đồng tích cực, hiệu quả.
Giữa Công an tỉnh Tây Ninh với các đơn vị nghiệp vụ thuộc cơ quan bộ và công an các địa phương trong đấu tranh chấn áp tội phạm ma túy.
Góp phần ngăn chặn nguồn cung ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam, răn đe phòng ngừa tội phạm, củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, tôi ghi nhận, biểu dương thành tích của các đồng chí.
Đề nghị Công an tỉnh Tây Ninh tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương liên quan khẩn trương điều tra, mở rộng vụ án.
Củng cố tài liệu, chứng cứ, đề nghị truy tố đối tượng theo quy định của pháp luật.
Mong các đồng chí phát huy kết quả đạt được, lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Thân ái, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Một vụ cướp ngân hàng vừa xảy ra tại Đồng Nai với nghi phạm mặc đồng phục màu đen, đeo khẩu trang, đội mũ bảo hiểm, chạy xe máy không gắn biển số.
Vụ cướp xảy ra vào khoảng 14 h 36 phút chiều nay ở phòng giao dịch Tam Phước, chi nhánh Biên Hòa thuộc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam.
Vietcombank tại khu phố Long Đức 3, phường Tam Phước.
Theo hình ảnh người dân quay lại từ camera của phòng giao dịch, thời điểm này trong phòng giao dịch có khoảng 3 khách hàng và một nam nhân viên đang làm thủ tục cho khách.
Ngay khi bước vào, nghi phạm mặc áo đen, đeo khẩu trang đen bịt kín mặt, đội mũ bảo hiểm, cầm một vật giống súng khống chế buộc nhân viên ngân hàng lấy tiền trong két sắt đưa cho hắn.
Sau khi nhân viên ngân hàng đưa nhiều cọc tiền thì nghi phạm đã bỏ tiền vào túi ni lông màu đen.
Rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Thông tin ban đầu, số tiền nghi phạm cướp của phòng giao dịch Tam Phước là khoảng 500 cho đến 600 triệu đồng.
Vụ cướp không gây thương tích cho nhân viên hay người dân nào và hiện lực lượng công an đang vào cuộc điều tra để truy bắt nghi phạm.
Sáu đối tượng sử dụng hung khí gây rối an ninh trật tự vừa bị công an huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội bắt tạm giam.
Đáng chú ý các đối tượng chỉ mới 16, 17 tuổi.
Đây là những hình ảnh camera ghi lại được vụ gây rối trật tự công cộng.
Của nhóm đối tượng. Cả 16 đối tượng này đều có hộ khẩu thường trú tại huyện Thường Tín.
Trong đó đối tượng Nguyễn Thông Hoàn và Nguyễn Tiến Đạt là nguyên nhân dẫn đến vụ đánh nhau gây rối trật tự công cộng. Em bị đánh ạ, thì em gặp có tầm 4-5 xe ạ. Sau đó bọn em chạy về hướng chân cầu vượt vì em chạy lên đoạn cây xăng Văn Giáp ạ. Sau đó bọn em không để ai đuổi nữa, bọn em ngoảnh về thì em có gọi.
Sáu đối tượng này đều chưa có tiền án tiền sự.
Việc mang theo hung khí đi giải quyết mâu thuẫn cho thấy sự manh động, liều lĩnh và thiếu hiểu biết pháp luật của các đối tượng.
Cần có sự vào cuộc của toàn xã hội, đặc biệt là các gia đình cũng như các đoàn thể xã hội thường xuyên quan tâm đến con em của mình.
Đặc biệt là quản lý giờ giấc cũng như là việc các mối quan hệ xã hội của con em mình.
Từ đó thì tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục pháp luật cũng như là.
Tạo công ăn việc làm cho các đối tượng là thanh thiếu niên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thường Tín đang củng cố hồ sơ để khởi tố tiếp 4 đối tượng có liên quan.
Hàng nghìn hộ dân tại các khu phố Tân Lập, Tân Cang, Miễu thuộc phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vẫn ngập trong nước khi lũ tràn về nhấn chìm nhiều tài sản trong nhà và hoa màu.
Theo ghi nhận, nước lũ bắt đầu tràn về từ 2 giờ sáng sớm nay.
Các hộ dân sinh sống ở khu phố Miễu phát hiện nước từ sông Buông dâng cao tràn vào nhà.
Lúc đầu nước chỉ gây ngập một số vùng trũng, nhưng đến trưa cùng ngày nước đã tràn vào nhà hàng trăm hộ dân.
Bên cạnh đó, gần trạm thu phí cũng xuất hiện các điểm ngập khiến xe ben chở đá không thể qua lại.
Gây ùn ứ kéo dài từ quốc lộ 51 đến điểm ngập.
Nhiều hộ dân nơi đây cũng chìm trong nước.
Mỗi khi xe ben càn qua, sóng đánh làm hư hỏng bàn ghế vật dụng trong nhà.
Để hạn chế thiệt hại, người dân đã mang biển hiệu dây chẳng răng ngang đường không cho xe qua lại.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Phước Tân cũng đã thông báo cho người dân nâng cao cảnh giác.
Và cử lực lượng hỗ trợ người dân di rời đồ đạc lên cao.
Chốt trực ở các điểm sung yếu, không cho người dân qua lại để giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do lũ lụt. Thưa quý vị.
Sau tiếng trống khai trường vào ngày 5 tháng 9 vừa qua.
Hàng triệu học sinh trên cả nước đã chính thức bước vào năm học mới 2022-2023.
Năm học này, chương trình giáo dục phổ thông mới 2018 tiếp tục được mở rộng ở lớp 3, lớp 7 và lớp 10.
Nếu như cấp tiểu học và trung học cơ sở đã quen với chương trình mới.
Thì với lớp 10 bậc trung học phổ thông lại là năm đầu tiên triển khai.
Nên không ít bỡ ngỡ, xen lẫn với háo hức cho cả thầy và trò ở những buổi học đầu tiên. Môn tiếng Anh là tiết học đầu tiên của những học sinh lớp 10 này. Dù đã học ở những cấp học trước, thế nhưng tiết học đầu tiên ở bậc trung.

Đối với cái chương trình mới này. Nhà trường cũng như là phòng giáo dục của quận đã tổ chức những buổi tập huấn rất là thiết thực về nội dung, về phương pháp dạy học đổi mới để cho các con có những cách tiếp cận hiệu quả nhất, nhanh nhất với chương trình sách giáo khoa mới. Bên cạnh sự háo hức thì cũng còn đó những nỗi lo bởi việc triển khai chương trình mới trong điều kiện cơ sở vật chất cũ là thực trạng đang.
còn giáo viên là người gợi mở cho các em được tự do sáng tạo tự chủ trong vấn đề học tập
chương trình học năm nay có sự thay đổi nhất định so với những khóa trước kia
nên là bọn em khá là háo hức
về chương trình mới thì em sẽ kỳ vọng là sẽ có nhiều thông tin bổ ích hơn

để soạn được bài giảng theo chương trình mới

đồng thời phải linh hoạt đưa ra nhiều phương pháp dạy học khác nhau

Khẩn trương điều tra làm rõ vụ hỏa hoạn. Trong chiều cùng ngày, Phó Thủ tướng đã đến viếng chia buồn cùng thân nhân gia đình nạn nhân không may tử vong trong vụ cháy, đồng thời chỉ đạo các lực lượng địa phương tích cực hỗ trợ các gia đình nạn nhân bị ảnh hưởng từ vụ hỏa hoạn này. Liên quan tới vụ cháy cơ sở kinh doanh dịch.

không chỉ đối với môn lịch sử mà đó là
là cả là các môn khác cũng như là giáo dục nói chung
và bản thân buổi đầu tiên tiết đầu tiên thì các em cũng rất là hào hức
Động giải trí lành mạnh. Và kính thưa quý vị, trước vụ việc đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại quán karaoke An Phú, phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, sáng nay Ủy

rất là thiết thực về nội dung về những phương pháp dạy học đổi mới
để cho các con có những cách tiếp cận hiệu quả nhất nhanh nhất

Bằng hai cái cầu thang thoát nạn đảm bảo theo đúng quy định đàng hoàng, hai lối thoát nạn.
thì cũng còn đó những nỗi lo bởi việc triển khai chương trình mới

nên hiệu quả tiếp thu kiến thức cũng giảm đi một nửa
tiết đầu học sinh của tôi ngày hôm nay thì do giáo viên cho chúng tôi cũng đã chuẩn bị

Đã quyết định hoãn phiên tòa xét xử và dự kiến sẽ mở lại vào cuối tháng 9. Trong vụ án này, hai bị can Nguyễn Văn Tùng, sinh năm 1977, nguyên giám đốc công ty Hùng Thanh và Nguyễn Quốc Tuấn, sinh năm 1985, nguyên trưởng ban quản lý chung cư Carina Plaza.

Phí cho nạn nhân và thiệt hại tài sản là hơn 102 tỷ đồng. Một số yêu cầu bồi thường chưa thỏa thuận được sẽ được giải quyết.
thế nên là thiết bị đó hiện nay còn thiếu để đáp ứng được yêu cầu giảng dạy tại nhà trường

Xảy ra sự cố chập điện. Cơ quan điều tra nhận định bị can Nguyễn Văn Tùng.
Đã được ban quản lý chung cư thông báo hệ thống trung tâm phòng cháy chữa cháy không hoạt động nhưng không triển khai sửa chữa bảo dưỡng nên gây ra hậu quả nghiêm trọng. Với tư cách trưởng ban quản lý chung cư, khi có thông báo để.